Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu thành phố Thủ Đức và Ủy ban Nhân dân các quận huyện khẩn trương xây dựng phương án hoạt động trở lại trong điều kiện an toàn đối với các chợ truyền thống trên địa bàn và các điểm bán lương thực thực phẩm thiết yếu.
Nếu chợ tạm ngưng hoạt động, các quận huyện phải tổ chức các điểm bán lương thực thực phẩm thiết yếu, các mặt hàng tươi sống tại các điểm lân cận.
Bên cạnh đó, thành phố yêu cầu các địa phương ưu tiên chú trọng các nhiệm vụ, giải pháp phòng chống dịch COVID-19 nhằm đảm bảo việc cung ứng hàng hóa cho người dân được nhanh chóng, kịp thời và an toàn.
Đối với điểm bán hiện đang hoạt động, địa phương lấy mẫu xét nghiệm nhanh, ngẫu nhiên đối với tiểu thương, người mua hàng tại chợ, điểm bán, thực hiện phun xịt, khử khuẩn định kỳ.
Hiện nhiều điểm chợ vẫn còn gặp khó khăn để mở bán trở lại do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Do đó, nhiều quận huyện sẽ mở lại chợ với quy mô nhỏ từ 10 đến 20 gian hàng kinh doanh mặt hàng thực phẩm tươi sống.
Để hỗ trợ nguồn cung thực phẩm cho người dân, nhiều quận huyện cho biết sẽ tăng mạnh giải pháp bán hàng lưu động, hàng online, bán hàng theo nhóm.
Trong tình hình thành phố vẫn thiếu nhiều điểm bán, việc mở lại chợ truyền thống được xem là giải pháp phù hợp để người dân dễ dàng mua thực phẩm.